Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ tổ chức đấu tranh, khám xét 16 điểm trong vụ nâng khống giá kit xét nghiệm COVID-19.
Tất bật sản xuất chế biến nông sản vụ Tết, các cơ sở kinh doanh tại Đồng Nai tập trung phục vụ nhu cầu của người tiêu dùng dịp cuối năm.
Tiếp tục triển khai các giải pháp cải cách thủ tục hành chính, Tổng cục Thuế đẩy nhanh tiến độ thực hiện nộp thuế qua mạng.
Kính chào quý vị khán giả, vừa rồi là những tin chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 20 tháng 12 của truyền hình Công an Nhân dân.
Kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra của Bộ Công an đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ tổ chức đấu tranh chuyên án với đường dây vi phạm pháp luật.
Trong việc sản xuất kinh doanh bộ trang thiết bị y tế chẩn đoán in vitro xét nghiệm virus SARS-CoV-2 hay còn gọi tắt là kit xét nghiệm COVID-19.
Xảy ra tại công ty cổ phần công nghệ Việt Á, công ty Việt Á và các đơn vị địa phương có liên quan.
Ngày 10 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành khám xét khẩn cấp 16 địa điểm tại 8 địa phương gồm Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Dương, Thừa Thiên Huế, Bình Dương, Long An, Cần Thơ, Nghệ An.
Và triệu tập ghi lời khai trên 30 đối tượng có liên quan.
Đến nay, bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã làm rõ sai phạm trong việc công ty Việt Á bán kit xét nghiệm COVID-19 cho CDC Hải Dương.
Thông qua 5 hợp đồng với tổng giá trị 151 tỷ đồng. Phan Quốc Việt là Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc, người đại diện pháp luật.
Đã chi tiền phần trăm ngoài hợp đồng cho Phạm Duy Tuyến, giám đốc CDC Hải Dương, số tiền gần 30 tỷ đồng.
Ngày 17 tháng 12, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại công ty Việt Á, CDC Hải Dương và các đơn vị địa phương liên quan, đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can đối với 7 đối tượng.
Phan Quốc Việt, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Việt Á.
Vũ Đình Hiệp, Phó Tổng Giám đốc Công ty Việt Á.
Hồ Thị Thanh Thảo, thủ quỹ công ty Việt Á, cửa hàng trưởng cửa hàng Âu Lạc.
Phan Tôn Noel Thảo, trợ lý tài chính công ty Việt Á.
Trần Thị Hồng, nhân viên kinh doanh công ty Việt Á.
Phạm Duy Tuyến, Giám đốc CDC Hải Dương.
Bảy. Nguyễn Mạnh Cường, nguyên kế toán trưởng CDC Hải Dương.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã phong tỏa, ngăn chặn, kê biên nhiều tài sản, sổ tiết kiệm của Phan Quốc Việt.
Và các đối tượng thuộc công ty Việt Á trị giá trên 320 tỷ đồng, 100.000 đô la Mỹ, 20 bất động sản trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội và các địa phương khác, 8 bất động sản của Phạm Duy Tuyến.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng đối với các cá nhân, đơn vị liên quan để làm rõ bản chất của vụ án, yếu tố tư lợi, rà soát, kê biên tài sản của các đối tượng để bảo đảm thu hồi cho nhà nước.
Sau 8 tháng vụ án phải điều tra bổ sung, Trịnh Sướng, đại gia xăng dầu ở miền Tây.
Và đồng phạm bị đưa ra xét xử vì sản xuất, buôn bán hơn 192 triệu lít xăng giả.
Vào sáng nay, ông Trịnh Sướng, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Mỹ Hưng, tỉnh Sóc Trăng và 38 người bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Nông xem xét tội sản xuất, buôn bán hàng giả theo Điều 192 của Bộ Luật Hình sự.
Để phục vụ cho việc xét xử, tòa triệu tập 24 người có quyền, nghĩa vụ liên quan và người làm chứng cùng 4 giám định viên.
Tham gia phiên tòa có 19 luật sư bào chữa cho các bị.
Trong đó ông Sướng có hai luật sư.
Trước đó vào ngày 20 tháng 4, tòa tuyên trả hồ sơ để điều tra bổ sung, làm rõ khối lượng xăng giả mà các bị cáo phải chịu trách nhiệm hình sự, số tiền thu lợi bất chính của các bị cáo trong vụ án.
Đến tháng 5 năm 2021, cơ quan điều tra đã có kết luận điều tra bổ sung xác định Trịnh Sướng thu lợi bất chính hơn 155,8 tỷ đồng, cao hơn kết quả điều tra cũ gần 50 tỷ đồng, trong lần trước là hơn 106 tỷ đồng.
Đến tháng 7 năm 2021, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Nông đã ra cáo.

Không đủ để cung cấp. Nói chung là không kịp để sản xuất cho khách hàng nữa, mà bên đối tác này kia và các khách hàng đại lý này kia đặt, mỗi người cũng cứ.
Theo các chủ cơ sở sản xuất, chế biến mặt hàng nông sản dịp Tết là mùa làm ăn bận rộn nhất, vừa phục vụ thị trường nội địa, vừa chuẩn bị cho những chuyến hàng ra nước ngoài.
Dù vất vả tất bật nhưng bù lại doanh thu tăng cao nhất trong năm, đưa lại thu nhập ổn định cho người dân.
Xuất hiện loại táo Nhật có cân nặng tới 1 kg tại thị trường Việt Nam với giá rất hợp lý. Rau xanh tăng giá mạnh, đặc biệt tại thị trường thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là một số những thông tin giá cả tiêu dùng đáng chú ý ngày hôm nay, ngày.
hai mươi tháng mười hai
Loại táo Nhật Bản có tên gọi là Sekai Ichi với trọng lượng từ 500 đến 800 gram một quả, thậm chí gần 1 kg một quả, được giao bán tràn ngập thị trường mùa Giáng sinh.
Đáng nói, loại táo này hút khách bởi giá rất bình dân so với các loại táo khác xuất xứ từ đất nước mặt trời mọc.
Trên thị trường, táo CKIichi có giá giao động từ 350 đến 450 nghìn đồng một kg tùy loại.
Đắt nhất là loại có trọng lượng từ 800 g cho tới 1 kg một quả.
Có giá gần 700.000 đồng một kg.
Khảo sát mặt hàng rau xanh tại thị trường tp hcm cho thấy giá đã tăng gấp từ 2 đến 3 lần.
Cụ thể, cà chua có giá từ 52.000 đến 56.000 đồng một kg, súp lơ xanh từ 50.000 đồng đến 65.000 đồng một kg.
Cà rốt từ 35 đồng đến 40 đồng một kg, ớt chuông từ 95 đồng đến 100 đồng một kg.
Rau sống hỗn hợp gồm xà lách, húng, diếp cá, tía tô lên mức 70.000 đồng đến 80.000 đồng một kg.
Nhiều tiểu thương dự báo từ nay đến cuối năm, giá một số loại rau củ có thể vẫn cao.
Thực hiện chỉ đạo của Chính phủ tại nghị quyết số 01 và chương trình hành động của Bộ Tài chính.
Tổng cục Thuế tiếp tục triển khai các giải pháp cải cách thủ tục hành chính.
Theo đó thì triển khai theo đúng tiến độ các dự án công nghệ thông tin, đặc biệt đẩy nhanh tiến độ thực hiện nộp thuế qua mạng.
Giúp doanh nghiệp cũng như cơ quan tiết kiệm được thời gian và chi phí. Phản ánh của phóng viên thời sự.
Thay vì phải đến cơ quan thuế để nộp báo cáo thuế hoặc đến kho bạc để nộp thuế.
Nhân viên kế toán của doanh nghiệp này chỉ cần ngồi tại nơi làm việc.
Truy cập vào cổng thông tin dịch vụ công quốc gia là có thể hoàn thành công việc của mình.
Khách hàng mà nếu đóng thuế qua hình thức qua mạng ấy thì giảm được cái chi phí mà mình phải tự đi đóng.
Nó thuận tiện hơn cho người đóng thuế.
Trong năm 2021, số lượng nộp thuế điện tử trên cả nước là hơn 14 triệu hồ sơ.
Hiện các doanh nghiệp đã nộp thuế với số tiền là trên 548.558 tỷ đồng.
Đây là con số cho thấy việc nộp thuế điện tử đang có những chuyển biến theo chiều hướng tích cực.
Hiện tại tất cả các hệ thống của siêu thị điện máy MediaMart đều áp dụng chính sách hóa đơn điện tử.
Khách hàng sau khi mua hàng thanh toán thì sẽ được gửi hóa đơn điện tử vào trực tiếp email của mình.
Và hệ thống nộp thuế của chúng tôi cũng vậy, đều thông qua online 24/7, rất là tiện lợi cho với doanh nghiệp.
Nộp thuế qua mạng cũng là cái rất là tốt cho các doanh nghiệp nhỏ lẻ chúng tôi.
Bởi vì chúng tôi sẽ đỡ được cái thời gian để kê khai xuống kê khai nộp thuế tại cơ quan thuế.
Thì cái này cũng rất là tốt.
với vai trò là đơn vị trực tiếp triển khai hệ thống nộp thuế
Đơn vị trực tiếp triển khai hệ thống nộp thuế qua mạng tới doanh nghiệp.
Các cục thuế, cán bộ thuế địa phương đã tổ chức tốt công tác này.
Từ khâu tuyên truyền đến việc tập huấn, hướng dẫn và hỗ trợ người nộp thuế sử dụng ứng dụng.
Tác tuyên truyền và hỗ trợ của người nộp thuế ở Cục Thuế Hà Nội với cái loại hình này.
Là tuyên truyền một cách gọi là rất là cụ thể, chi tiết đến từng người và có kiểm soát.
để tất cả doanh nghiệp có thể tự doanh nghiệp
Thực hiện nộp thuế qua mạng trong thời gian tới.
Cơ quan thuế cần tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền về lợi ích của việc này.
Đồng thời tiếp tục hoàn thiện hệ thống, nâng cấp hạ tầng mạng.
Bảo đảm hoạt động nhanh, ổn định, từ đó thúc đẩy mạnh mẽ công cuộc số hóa nền kinh tế.
Nhìn từ góc độ giao dịch thuế điện tử.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi kính chào tạm biệt quý vị